Thưa quý vị, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ một nhóm đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi gây thương tích.
Cố ý gây thương tích, đồng thời tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó do mâu thuẫn giữa Thổ Tiến 19 tuổi và Nguyễn Đôn Phước Thiện 21 tuổi đều trú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tiến đã rủ năm đối tượng cùng chú tại địa phương gồm Trần Thái Dương, Trần Nguyên Vũ, Võ Sĩ, Nguyễn Quốc Hùng, Nguyễn Tiến Đạt.
Và một số đối tượng khác chưa rõ lai lịch mang theo hung khí đến gặp Thiện.
Khi đến nơi, các đối tượng dùng đá ném vào nhà, dùng dao rựa chém vào cổng.
Khi Thiện và ông Nguyễn Đôn Thịnh, 44 tuổi, là bố ruột của Thiện, phòng vệ thì Tiến xông vào dùng dao tự chế chém vào cánh tay trái của ông Thịnh gây thương tích rồi cả nhóm tẩu thoát.